Tại thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố.
Đã chủ trì hội nghị lần thứ 42 Ban chấp hành Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh khóa 10, nhiệm kỳ 2020.
Hội nghị làm việc về 4 nội dung quan trọng, cụ thể là thảo luận và cho ý kiến.
Về báo cáo kết quả thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng.
Chỉnh đốn đảng, ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ gắn với công tác kiểm tra, giám sát của Đảng.
Cùng với đó là nội dung báo cáo chuyên đề về kết quả thực hiện quy định 1374 ngày 1 tháng 12 năm 2017.
Của Ban Thường vụ Thành ủy về quy trình giải quyết thông tin phản ánh liên quan các tập thể.
Cá nhân suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, vi phạm quy định của Đảng.
pháp luật của nhà nước giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Các đại biểu cũng thảo luận cho ý kiến về nội dung báo cáo liên quan đến công tác.
Đảng viên. Một trong những nội dung làm việc tại hội nghị là báo cáo kết quả thực hiện kế hoạch.
Kinh tế, xã hội, ngân sách 5 năm 2015-2020, phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp 5 năm.
Báo cáo kết quả 5 năm 2015-2020, thực hiện 7 chương trình đột phá, thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ.
Thành phố lần thứ 10, báo cáo tình hình thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội.
Sáu tháng đầu năm 2020, nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm 6 tháng cuối năm 2020.
Diễn ra đến hết ngày 8 tháng 7.